Trên địa bàn miền núi huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị từ mấy tháng qua không có mưa.
Nên hiện tại các thôn bản nơi đây không có nước sạch để dùng.
Nguồn nước còn lại chủ yếu là từ các khe suối nhưng giờ cũng đã cạn kiệt.
Làm cho cuộc sống của người dân nơi đây gặp rất nhiều khó khăn.
Từ tháng 10 năm 2018 đến nay, trên địa bàn 7 xã vùng lìa huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị không có mưa.
Người dân chủ yếu sử dụng nguồn nước ở sông Sepol và suối nhỏ.
Tuy nhiên, ở những con suối cạn kiệt như thế này, vấn đề nguồn nước có sạch hay không chưa ai có thể kết luận được. Không có nước uống, rồi sinh hoạt ở đây luôn. Không biết sạch hay là không sạch nhưng mà không có nước thì phải dùng nước.
Để khắc phục tình trạng thiếu nước sạch, huyện Hướng Hóa đã đầu tư hơn 100 giếng khoan dọc 7 xã vùng lìa.
Tuy nhiên nước giếng khoan hàm lượng vôi quá lớn nên người dân không thể dùng để ăn uống.
Hàng nghìn hộ dân ở vùng lìa đang gặp rất nhiều khó khăn về nước sạch. Chúng tôi có cái giải pháp.
Khi mà có mùa mưa thì chúng tôi vận động thôn trưởng để thôn trưởng thông báo cho người dân lấy nước mưa để mà tiết kiệm để sử dụng.
Do cái nguồn lực của huyện đang còn hạn hẹp thì cũng kính đề nghị các sở ban ngành cấp trên quan tâm tạo điều kiện giúp đỡ xây dựng cái hệ thống nước ở trên địa bàn huyện Hướng Hóa.
Câu chuyện thiếu nước sạch của người dân ở các xã vùng lìa huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Chính quyền địa phương và người dân nơi đây đã kiến nghị hơn 10 năm qua.
Song đến nay, con đường tìm kiếm nguồn nước sạch trong mỗi mùa khô hạn đến của người dân vùng lìa vẫn còn quá gian nan vất vả.